Vào tối qua ngày 2 tháng 1, trên địa bàn hai phường Thạnh Xuân và Thạnh Lộc, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ nước tràn bờ bao và gây ngập hàng trăm nhà dân trong khu vực.
Ngay trong đêm thì cơ quan chức năng đã khẩn trương tiến hành công tác khắc phục sự cố trên.
Thông tin từ người dân cho biết vào gần 21 giờ ngày 2 tháng 1, nước từ hệ thống cống kênh mương tràn bờ bao.
Gây ngập nhiều tuyến đường con hẻm và hàng trăm nhà dân tại phường Thạnh Xuân và Thạnh Lộc, quận 12.
Nước dâng lên nhanh làm nhiều người không kịp trở tay, tài sản trong nhà bị ngập.
Trong đó có nhiều hộ kinh doanh với nhiều hàng hóa chữ cho dịp Tết.
Theo chính quyền địa phương, sự cố trên do nắp cống cán dù tại phường Thạnh Xuân bị tuột khỏi bản lề.
Lúc chiều cường đang lên nên làm nước tràn bờ bao.
Ngay trong tối mùng 2 tháng 1, lực lượng chức năng đã có mặt để hạn chế giao thông qua khu vực.
Cảnh báo người dân về các sự cố liên quan đến an toàn thiết bị điện, các khu vực ngập sâu.
Sau khi nước rút, địa phương sẽ tiến hành hàn nắp cống để khắc phục sự cố, ổn định lại sinh hoạt cho người dân.